Thưa quý vị, số ca mắc liên tục tăng cao khiến phần lớn các bệnh nhân phải cách ly, điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, ở nhiều gia đình, số thành viên F nhiều hơn F1.
Biện pháp phòng tránh COVID-19, tránh lây nhiễm chéo cho người F1 như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Nói về khả năng lây nhiễm khi cách ly tại trung cư và cách phòng tránh.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Để tránh lây nhiễm khi sinh sống cùng F thì phải ở riêng phòng.
Mọi sinh hoạt như tắm giặt, ăn uống phải tách biệt với những người mắc bệnh.
Bên cạnh đó, khi chung nhà thì dù là F hay F1 cũng phải đeo khẩu trang.
Đồng thời, F1 phải tự theo dõi sức khỏe của bản thân trong quá trình cách ly chung với F.
Khi gia đình xuất hiện trẻ nhỏ là F, ông Nga cho rằng cần phải có sự phân loại để chăm sóc.
Cần phải căn cứ vào sức khỏe của người chăm đó.
Nếu họ chưa được tiêm vaccine, có bệnh nền, sức khỏe yếu, thì nguy cơ lây nhiễm là cực kỳ lớn, rủi ro cao.
Để phòng tránh tốt hơn, người chăm sóc cần tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Rửa tay sát khuẩn liên tục khi cầm nắm vào các vật dụng sinh hoạt.
Đưa ra giải pháp để phòng chống dịch khi sinh sống tại trung cư.
Ông Nga khuyến cáo, mọi thành viên trong gia đình nếu có F cần hạn chế nói chuyện với nhau.
Có thể trao đổi qua điện thoại hoặc tin nhắn.
Đặc biệt cần lưu ý ở những vị trí như là bếp nấu, nhà vệ sinh, tay nắm cửa.
Trong đó, nếu phải sử dụng chung nhà vệ sinh thì cả F và F1 phải có ý thức.
Nếu làm vệ sinh sạch sẽ, giữ nhà vệ sinh thông thoáng thì nguy cơ lây lan không lớn.
Mỗi người sau khi sử dụng xong thì nên cọ rửa, rội nước xà phòng, tẩy trang thì mới đảm bảo an toàn.
Người dùng khi đi vệ sinh cần đậy nắp lại mới rội nước để tránh chất thải bán ra ngoài.
Đặc biệt trong nhà vệ sinh các thành viên không nên ho, khạc nhổ bừa bãi.
Để tránh virus lây lan.
Chú ý vệ sinh thường xuyên các vị trí như tay nắm cửa nhà vệ sinh, công tắc điện.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 cho rằng.
Những nơi ở trung cư dễ lây lan virus gồm những hành lang hẹp thường đóng kín cửa, tay nắm cửa và thang máy.
Khi đi ra ngoài, phải nghĩ mình có thể tiếp xúc với virus thông qua mũi và họng.
Cũng có thể tiếp xúc gián tiếp với virus qua bàn tay của mình.
Do đó khi đi ra khỏi cửa, nơi hành lang thì phải vắng người mới đi.
Đồng thời phải mang khẩu trang và kính chắn giọt bắn.
Khi đi, bất cứ chỗ nào cũng phải cầm theo chai nước rửa tay.
Nếu cầm nắm vào vật gì đó, phải sử dụng ngay nước rửa tay, bác sĩ Khanh khuyến cáo.
Sau khi bấm nút mở thang máy, cửa thang mở ra thì cư dân không nên đi vào ngay.
Mà đợi cho luồng gió trong thang được đẩy hết ra ngoài.
Đặc biệt không được lơ là đối với vùng tay và miệng khi đi ra ngoài hoặc trong thang máy.